Thưa quý vị, sự bùng nổ của mạng xã hội tạo điều kiện thuận lợi để các loại tội phạm sử dụng công nghệ cao thực hiện các hành vi phạm pháp.
Và mới đây tại Bình Định, liên tiếp các nạn nhân đã bị sập bẫy bởi các chiêu trò lừa đảo của tội phạm này.
Điều đáng nói, thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng không mới, song nhiều người vẫn bị mắc bẫy.
Theo đơn trình báo, đầu tháng 5 vừa qua, nạn nhân ở huyện An Lão, tỉnh Bình Định kết bạn với tài khoản Facebook cá nhân có tên người nước ngoài.
Sau thời gian làm quen, người này nói hiện đang sinh sống ở nước ngoài, cần về Việt Nam định cư nên muốn gửi số tiền 2 tỷ đồng nhờ nạn nhân mua đất.
Ngay sau khi nạn nhân đồng ý thì một người phụ nữ tên Nguyễn Thị Trinh gọi điện tự xưng là nhân viên của Cục Hải quan Việt Nam.
Thông báo có gói hàng gửi từ nước ngoài, yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào một số tài khoản để làm lệ phí nhận quà.
Sau khi chuyển 136 triệu đồng, người phụ nữ tiếp tục nhận được điện thoại yêu cầu chuyển tiền nhiều lần với tổng số tiền 500 triệu đồng.
Tôi mới tin tưởng cái cô gái làm hải quan Việt Nam đó, tôi mới xuống ngân hàng là tôi gửi, tôi chuyển khoản. Tổng cộng tôi chuyển hết là 500 triệu trong 5 lần.
Rồi sau đó là tôi chuyển sang rồi cũng không thấy là quà gì đâu hết, không có một cái gì hết.
Là sau đó tôi liên lạc trở lại với cô nữa để tôi nói cái công việc đó là cô ta không có còn liên lạc với tôi được nữa.
Còn người phụ nữ này bị lừa đảo với một thủ đoạn khác.
Người này đã lên mạng tìm hiểu và được một đối tượng mời kinh doanh online.
Những đơn hàng đầu tiên, nạn nhân được các đối tượng chiết khấu hoa hồng từ 10 đến 20% số tiền gốc của mỗi đơn hàng.
Nhằm tạo lòng tin và đánh vào lòng tham vì việc kiếm tiền quá dễ dàng.
Khi số tiền đặt hàng của cộng tác viên ngày càng lớn, các đối tượng sẽ dở nhiều chiêu trò thủ đoạn để chiếm đoạt.
Đơn thứ hai thì người ta nói đề xuất lên.
Mà không có cho rút vốn thì tiếp tục là bù 114 triệu để làm cái đơn thứ ba.
Và làm xem thì làm cái đơn sáng thì sale làm cái đơn thứ ba thì người ta vẫn báo là mình làm sai.
Rồi người ta mới nói là bù tiếp 135 triệu, nhưng mà lúc đấy thì gia đình không có còn tiền nữa.
Các cái đối tượng phạm tội thì nó nhằm vào.
Những người thiếu hiểu biết.
Về sử dụng các mạng xã hội.
Thứ hai nữa là nó tiếp cận và nó tạo cái niềm tin cho người dân tin tưởng vào cái việc.
Cái thứ ba nữa là những người người ta có nhu cầu về tài sản, về vật chất.
Cho nên là khi mà nó tiếp cận rồi là nó làm cho người dân tin tưởng.
Sự phát triển của công nghệ thông tin đã đem lại nhiều tiện ích cho con người.
Trong công việc và phục vụ đời sống.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, tội phạm lừa đảo qua mạng internet ngày càng gia tăng, diễn biến phức tạp.
Mặc dù các hình thức thủ đoạn lừa đảo không mới và các lực lượng chức năng cũng đã thường xuyên tuyên truyền cảnh báo.
Thế nhưng nhiều người vẫn tiếp tục trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Qua các vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần cảnh giác với các thủ đoạn này để không bị sập bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết trong quá trình tuần tra kiểm soát đã phát hiện bắt giữ hai tàu vận chuyển khoảng 130.000 lít dầu đeo trên biển.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực biển vùng chồng lớn Việt Nam Malaysia khoảng 5 hải lý.
Lực lượng phát hiện hai tàu cá mang số hiệu TG 94457 TS và TG 94456 TS có dấu hiệu nghi vấn và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
thời điểm kiểm tra trên tàu tg chín mươi bốn nghìn bốn trăm năm mươi bảy ts
94457 TS có 4 thuyền viên do ông Nguyễn Chí Đức, sinh năm 1981, ngụ thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Tàu TG 94456 TS có 5 thuyền viên do ông Hồ Tiến Dũng, sinh năm 1972, ngụ Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, các tàu này đang vận chuyển khoảng 130 lít dầu đeo.
Tất cả không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tổ chức dẫn giải phương tiện về cảng hải đội 421 tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để tiếp tục xử lý.
Được biết cả hai tàu trên đều do ông Nguyễn Hoàng Long có địa chỉ thường trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang sở hữu.
Đồn biên phòng Hạnh Dịch, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án bàn giao người và tang vật cho cơ quan chức năng xử lý đối với đối tượng Võ Sĩ Quế về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào hồi 10 giờ ngày 11 tháng 6 tại khu vực khối Trung Sơn, thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng Võ Sĩ Quế có hành vi buôn bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là 228 viên ma túy tổng hợp. Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.

Buôn Ma Thuột tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Trần Kim Nhàn, trú tại thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Nhàn là người yêu của đối tượng Phạm Vũ Quang Trường, hiện đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Trước đó, Trường tìm hiểu các phương thức hỗ trợ dịch vụ Facebook như là quảng cáo bán hàng, hỗ trợ tăng like, lấy lại tài khoản quên mật khẩu để thu tiền phí.
Khi khách hàng có nhu cầu thì đối tượng yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản và thông tin cá nhân, từ đó đã chiếm dụng luôn quyền sử dụng Facebook rồi mạo danh nhắn tin cho bạn bè của chủ tài khoản để vay mượn tiền.
Với thủ đoạn đó, từ đầu năm 2019 đến tháng 12 năm 2021, đối tượng này đã chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook, lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền chiếm đoạt trên 10 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định Nhàn đã giúp sức.
Và cung cấp cho Trường số tài khoản ngân hàng của mình để Trường thực hiện hành vi phạm tội.
Với lý do quen biết nhiều người làm trong các cơ quan nhà nước và có khả năng xin mua được nhà chung cư ở thành phố Đà Nẵng, Nguyễn Thị Ngọc Trinh tạm trú tại phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ đã lừa đảo chiếm đoạt gần 100 triệu đồng của một bị hại ở Gia Lai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trinh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, theo điều tra, từ tháng 7 năm 2020, biết được một người ở Gia Lai đang có nhu cầu mua nhà ở chung cư nên Trinh đã ngỏ ý muốn giúp đỡ.
Mặc dù biết bị hại không đủ khả năng mua được nhà ở chung cư xã hội, nhưng Trinh vẫn đưa ra những thông tin gian dối để bị hại tin tưởng và giao số tiền 92 triệu đồng.
Sau một thời gian đưa tiền mà không có phản hồi, bị hại đã trình báo cơ quan công an và được biết mình đã bị lừa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đang mở rộng và tìm các bị hại khác có liên quan tới hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Thị Ngọc Trinh.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ các đối tượng Huỳnh Văn Hòa, Châu Hoài Phong, Quách Thành Danh và cho gia đình bảo lãnh đối với Cù Minh Duy để tiếp tục điều tra về các hành vi trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng này khai nhận do cần tiền mua ma túy sử dụng và chơi game nên đã rủ nhau đi trộm cắp và cướp giật tài sản.
Từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 6 năm 2022, lợi dụng sơ hở mất cảnh giác của người dân, Hòa cùng với các đối tượng này đã thực hiện chót lọt 3 vụ trộm cắp xe mô tô và một vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thị trấn An Châu và xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, rồi mang tài sản trộm cắp cướp giật đi tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an đã tiến hành thu hồi 3 chiếc xe mô tô tăng vật.